Trong bối cảnh tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19 còn có thể kéo dài.
Ngành dệt may đã đưa ra các kiến nghị giải pháp để phát triển giai đoạn tới.
Đây là nội dung được quan trọng được đưa ra tại hội nghị tổng kết năm hai nghìn mười chín.
Và Đại hội Hiệp hội Dệt may Việt Nam lần thứ 6 2020-2025 của Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thời gian tới, lĩnh vực dệt may sẽ tiếp tục bị ảnh hưởng.
Theo đánh giá của Hiệp hội Dệt may Việt Nam, cuối năm 2000.
Dịch bệnh mới có khả năng kiểm soát và thị trường dệt may toàn cầu khôi phục như năm 2019.
Do đó, ngành dệt may Việt Nam trong thời gian tới sẽ có 3 kịch bản.
Đó là tập trung vào thị trường nội địa, tăng trưởng xanh và phát triển nhãn hàng chủ lực mang thương hiệu quốc gia. Xây dựng cái giải pháp liên kết chuỗi sâu hơn nữa và đặc biệt là trong cái định hướng của hiệp hội cho cái mục tiêu phát triển bền vững ấy, đó là.
Tạo dựng một cái nền tảng, chúng ta phải chủ động được cái phần cung thiếu hụt. Trước những tác động của dịch COVID-19, nhiều doanh nghiệp đã thay đổi chiến lược về phát triển sản phẩm và tìm kiếm khách hàng mới.
Những điều chỉnh chiến lược này đã giúp doanh nghiệp nắm bắt được cơ hội để vượt qua khó khăn.
Chúng tôi cũng xác định là phải mở thêm các mặt hàng mới liên quan đến cái nhóm phòng chống dịch.
Như là khẩu trang phòng dịch, rồi các cái tấm kính phòng dịch, quần áo phòng dịch đấy.
Đã giúp duy trì và mở thêm một cái ngành mới.
Và kết quả năm nay là cũng với cái sự đồng lòng quyết tâm của cả nhà máy chúng tôi.
Thì chúng tôi hoàn thành và hoàn thành vượt mức kế hoạch, cũng tăng trưởng khoảng 10% so với năm 2017.
Cơ hội là ta lại phát triển là một cái dòng sản phẩm mới, cái sản phẩm Covid.
Và đồng thời nữa là cũng là từ đó chúng tôi phát triển được cái dòng sản phẩm là công nghệ.
Như sản phẩm tôi đây là phục vụ cho cái phòng cháy cháy và đồng thời phục vụ cho cái Covid nữa.
Và cũng thông qua đó thì chúng tôi lại nâng cao công tác quản trị lên.
Và nâng cao cái sản xuất đơn hàng lên.
Thì từ đó chúng tôi sẽ làm thông qua hàng Covid, chúng tôi làm hàng ODM rất nhiều.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, ngành dệt may vẫn đặt mục tiêu đến năm 2025.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 55 tỷ đô la, tăng bình quân 9,4% một năm.
Sử dụng 3 triệu lao động, thặng dư thương mại đạt 33 tỷ đô la.
Để thực hiện mục tiêu trên và hỗ trợ các doanh nghiệp vượt lên thách thức phát triển bền vững.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam kiến nghị chính phủ sớm phê duyệt chiến lược.
Phát triển ngành đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2035.
Chỉ đạo hình thành các khu công nghiệp dệt may lớn có xử lý nước thải tập trung.
Để thu hút các dự án đầu tư vào khâu dệt nhuộm nhằm đáp ứng yêu cầu xuất xứ.
Của các hiệp định thương mại thế hệ mới.